Với bà con ở xã Hướng Lập, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, năm nay có thể nói là cái Tết vui nhất với họ.
Sau khi được Chủ tịch nước ký nhập quốc tịch Việt Nam.
Đây là cái Tết đầu tiên họ trở về với đầy đủ quyền lợi và nghĩa vụ của công dân Việt Nam.
Vợ chồng anh Hồ Văn Đạo rất sung sướng khi được các chiến sĩ đồn biên phòng Hướng Lập tặng lá cờ Tổ quốc.
Suốt hơn 20 năm qua, giờ anh Đạo mới thấy được giá trị tình thương của cộng đồng.
Những ngày này tại gia đình anh Đạo vui như ngày hội, những món ăn truyền thống đều được anh chuẩn bị chu đáo để mời khách đến ăn Tết cùng gia đình.
Tính đến nay, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hơn 750 người dân di cư tự do được nhập quốc tịch. Gia đình chúng tôi rất mừng và rất tự hào.
Đảng, Nhà nước, Chính phủ đã quan tâm. Năm nay là đầu tiên là ăn Tết Việt Nam, có quà cho gia đình tôi ăn Tết, gia đình tôi cũng rất cảm ơn. Đơn vị cũng đã phối hợp cùng cấp ủy chính quyền địa phương, các lực lượng chức năng tổ chức tuyên truyền, phổ biến pháp luật cho bà con nhân dân mới đến nhập quốc tịch.
Đồng thời cũng đã cùng với chính quyền địa phương có những cái biện pháp, giải pháp để hỗ trợ tích cực trong cái lao động sản xuất để ổn định đời sống.
Đến thời điểm này, các thủ tục giấy tờ pháp lý của những người dân di cư tự do như một công dân Việt Nam được tỉnh Quảng Trị cơ bản hoàn thành.
Tết năm nay, rất nhiều phần quà đã đến với những người dân mới.
Nhập quốc tịch. Tỉnh Quảng Trị đã triển khai một số giải pháp trong sản xuất để ổn định cuộc sống lâu dài cho người dân. Tiếp tục đưa các cái công nghệ về sản xuất để giúp cho cái số đồng bào này có được cái tư liệu sản xuất và đưa cán bộ khuyến nông khuyến lâm về để hướng dẫn kỹ thuật cho bà con ổn định cái cuộc sống lâu dài. Trong cái dịp Tết này thì kêu gọi các cái tổ chức đoàn thể.
Thăm hỏi, động viên tất cả các cái gia đình có một cái Tết đầm ấm và vui xuân, hòa nhập cùng với cộng đồng. Mùa xuân mới đang về, trên mỗi bản làng, trong mỗi gia đình của những người dân mới được nhập quốc tịch đều tràn ngập sắc xuân.
Đã nhiều năm di cư tự do từ Lào về Việt Nam, có lẽ năm nay đối với người dân mới được nhập quốc tịch.
Tết cổ truyền Canh Tý 2020 là mùa xuân đầu tiên họ được hưởng trọn vẹn niềm vui.